Sáng ngày 14 tháng 3, tại phiên tòa xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát, luật sư tiếp tục hỏi bị cáo Nguyễn Văn Hưng và Đỗ Thị Nhàn xoay quanh sai phạm của đoàn thanh tra tại ngân hàng SCB.